Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục thảo luận về báo cáo kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018, những tháng đầu năm 2019.
Tại phiên thảo luận, nhiều vấn đề được các đại biểu Quốc hội quan tâm như rác thải nhựa, di dân tái định cư, phát triển y tế tuyến cơ sở, xâm hại tình dục trẻ em.
Cũng trong phiên làm việc, các đại biểu chính phủ đã giải trình về những vấn đề đại biểu và cử tri quan tâm.
Trả lời các câu hỏi của đại biểu về vấn đề nông nghiệp, trong đó chủ yếu là chăn nuôi, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng.
Đối với dịch bệnh tả lợn châu Phi, nếu các địa phương, kể cả các địa phương đã không còn dịch, không chủ động phòng tránh, thì việc tái bùng phát sẽ xảy ra.